Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an quận 11 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy lời khai những người liên quan, điều tra vụ án mạng xảy ra tại một con hẻm trên đường Hồng Bàng.
Theo thông tin ban đầu, chiều 15 tháng 7, một số trẻ em đá bóng trong con hẻm trên đường Hồng Bàng.
Phường 16 quận 11 thì xảy ra cự cãi.
Gia đình các bé này sau đó cũng xảy ra tranh cãi với nhau vì bên con và xảy ra xô xát.
Trong lúc hỗn loạn, một người bị đâm trúng ngực được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Vụ xô xát cũng khiến một số người khác bị thương.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, đưa những người liên quan về trụ sở để lấy lời khai, điều tra làm rõ.